Những năm gần đây, cây sầu riêng là một trong những cây trồng đem lại kinh tế cao cho nhiều nông dân ở tỉnh Đồng Nai.
Tuy nhiên, một thực trạng đáng lo ngại đang diễn ra trên địa bàn là nông dân đổ xô chạy theo phong trào trồng loại cây này.
Khiến cho diện tích vượt quy hoạch, dẫn đến nguy cơ cung vượt cầu là rất cao.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Trước đây, 7 sào đất của gia đình ông Tôn Quốc Kiệt, xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai trồng chuối.
Nhưng hiệu quả kinh tế thấp nên ông vừa chuyển sang trồng sầu riêng.
Theo ông Kiệt, tại địa phương những năm gần đây, sầu riêng liên tục giá cao.
Trung bình một hectare cho bà con nông dân thu từ 600 đến 700 triệu đồng sau khi trừ chi phí.
theo ngành nông nghiệp đồng nai hiện trên địa bàn có hơn bốn một trăm linh hectare sầu riêng

trước đây tại đồng nai sầu riêng chủ yếu được trồng ở một số nơi tại thị xã long khánh huyện cẩm mỹ
nhưng nay đã phát triển ở các địa phương khác không có lợi thế về thủ nhưỡng để trồng loại cây này
Tại Đồng Nai, sầu riêng chủ yếu được trồng ở một số nơi tại thị xã Long Khánh, huyện Cẩm Mỹ.
Nhưng nay đã phát triển ở các địa phương khác không có lợi thế về thổ nhưỡng để trồng loại cây này.
Người dân cũng có tự phát triển, tuy nhiên thì cũng nằm trong cái diện tích của huyện đã dự kiến.
Cái vấn đề này thì huyện cũng sẽ tiếp tục hướng dẫn và khuyến cáo người dân thực hiện là chọn các cái giống.
Cũng như cũng hướng dẫn để người dân thực hiện sản xuất theo đúng quy trình để tạo được sản phẩm có chất lượng cao.
Và cái giá trị kinh tế.
Cho nó ổn định, sản lượng nó đồng nhất.
Mặc dù thời điểm hiện tại sầu riêng vẫn đang là cây trồng cho giá trị kinh tế cao đối với người nông dân.
Nhưng nếu cứ tiếp tục phát triển diện tích ồ ạt thì nguy cơ cung vượt cầu dẫn đến giá thành giảm là điều khó có thể tránh khỏi.
Và điệp khúc trồng chặt, chặt trồng lại diễn ra.
Trước thực trạng này, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai khuyến cáo người dân không nên chuyển đổi bừa bãi.
Tập trung chăm sóc theo hướng sạch, bền vững để tìm kiếm đầu.
các ngành chức năng tỉnh đồng nai khuyến cáo người dân không nên chuyển đổi bừa bãi